Ngày 18 tháng 4, trước sự chứng kiến của đại diện các cơ quan chức năng thành phố Vũng Tàu.
Công ty cổ phần du lịch Cáp Treo Vũng Tàu đã tự thực hiện tháo dỡ công trình biệt thự mẫu.
Không có giấy phép xây dựng tại khu vực núi lớn.
Căn biệt thự được xây dựng từ tháng 9 năm 2019 với diện tích sàn hơn 200 m hai.
Thuộc dự án Hồ Mây Bắc Núi Lớn.
Tháng 10 năm 2019, cơ quan chức năng kiểm tra phát hiện công trình không có giấy phép xây dựng.
Nên Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Yêu cầu dừng thi công và thực hiện thủ tục xin phép xây dựng trong thời gian 60 ngày.
Tuy nhiên, hết 60 ngày, công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu đã nộp phạt.
Nhưng không xuất trình được giấy phép xây dựng.
Ngày 6 tháng 3, Ủy ban nhân dân phường 1 thành phố Vũng Tàu kiểm tra và yêu cầu công ty.
Phải tự tháo rỡ công trình nhưng do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên đến nay mới được thực hiện.
Dự án chúng tôi là đã được quy hoạch chi tiết 1/500.
Và các cái thủ tục đất đai cũng đã hoàn thành.
Chỉ có điều là cái thời điểm mà tính toán để mà xây cái nhà mẫu á, thì mình nó không kịp cái thời gian mình xin cái giấy phép xây dựng.
Do đó là hôm nay là chúng tôi cũng tiến hành tháo dỡ cái nhà này xuống theo quyết định của Ủy ban thành phố.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu còn là chủ đầu tư dự án Thủy cung Hòn Ngưu.
Hiện đang trong giai đoạn thi công.
Kè và san lấp mặt bằng. Đến nay, sau khoảng 6 tháng tạm dừng thi công công trình, các hạng mục vẫn đang còn dang dở.
Chủ đầu tư vẫn đang chờ quyết định của các cơ quan chức năng để nhanh chóng thực hiện tiếp tục công trình.